Nếu có va chạm, các bên cần bình tĩnh, nhẹ nhàng giải quyết.
Nếu vụ va chạm giao thông khiến một trong các bên không kiềm chế được cảm xúc.
Có hành vi xâm phạm tài sản, sức khỏe, tính mạng, uy tín, danh dự, nhân phẩm.
Hoặc vụ việc nghiêm trọng phức tạp.
Tốt nhất, người dân nên gọi điện báo cho cơ quan chức năng để can thiệp kịp thời.
Người dân cũng cần lưu ý, vi phạm giao thông dẫn tới va chạm.
Chỉ là lỗi hành chính và trách nhiệm bồi thường trên cơ sở lỗi của mỗi bên.
Nhưng nếu từ lỗi vi phạm hành chính mà có hành vi xâm phạm tài sản.
Sức khỏe, tính mạng, uy tín, danh dự, nhân phẩm của người khác.
Thì tùy tính chất, mức độ và hậu quả của hành vi.
Mà hành vi này sẽ phải bị chịu thêm trách nhiệm pháp lý khác.
Trường hợp sau va chạm giao thông mà bị đối phương bất ngờ tấn công.
Phải làm sao để phòng vệ chính đáng.
Luật sư Nguyễn Văn Đồng phân tích.
Tại Điều 22 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định.
Phòng vệ chính đáng là hành vi của người.
Vì bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của mình, của người khác.
hoặc lợi ích của nhà nước, của cơ quan tổ chức.
Mà chống trả lại một cách cần thiết người đang có hành vi xâm phạm các lợi ích nói trên.
Điều đáng chú ý là phòng vệ chính đáng chỉ phát sinh khi hành vi tấn công trái phép.
Gây thiệt hại đến lợi ích đang hiện hữu xảy ra và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nếu hành vi tấn công, xâm hại đã dừng lại thì quyền phòng vệ không còn.
Bởi vậy, gây thiệt hại cho người đã có hành vi tấn công trái pháp luật.
Ở thời điểm này là không cần thiết.
Không phù hợp với mục đích của phòng vệ chính đáng.
Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng là hành vi chống trả quá mức cần thiết.
Không phù hợp với tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi xâm phạm.
Người có hành vi vượt qua giới hạn phòng vệ chính đáng sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự.
Ngoài trách nhiệm hình sự, hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Theo quy định tại Điều 594 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Về bồi thường thiệt hại trong trường hợp vượt qua giới hạn phòng vệ chính đáng.
Trên thực tế, việc sử dụng vũ khí ẩu đả sau va chạm giao thông.
Không phải câu chuyện hiếm gặp trong cuộc sống.
Thậm chí đã có rất nhiều hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự và xã hội.
Hy vọng thông qua những sự việc lần này.
Cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xử lý nặng tay hơn nữa những đối tượng trong những trường hợp cố tình gây rối.